Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân. Bây giờ là 6 giờ sáng ngày 22 tháng 1. Trước khi
Đến với những nội dung chính của chương trình, xin chúc quý vị đang theo dõi chương trình có một ngày mới mạnh khỏe và tràn đầy niềm vui.
Thưa quý vị, năm 2020, Việt Nam sẽ tổ chức nhiều sự kiện quốc tế trong nước quan trọng.
Đặc biệt năm nay sẽ diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Để thực hành tiết kiệm trong việc tặng hoa chúc mừng.
Đúng với quy định số 183 của Bộ Chính trị, ngày hôm qua 21 tháng 1.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã ký công văn số 77.
Gửi các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương.
Các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương, các đồng chí ủy viên Ban chấp hành Trung ương.
Về thực hành tiết kiệm trong việc tặng hoa chúc mừng.
Về việc tặng hoa tại các cuộc meeting, lễ kỷ niệm, đại hội, hội nghị và các hoạt động khác.
Có lãnh đạo dự hoặc đồng chí lãnh đạo được phân công dự, tặng chung một lãng hoa với nội dung.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chúc mừng.
Văn phòng Trung ương Đảng hoặc cơ quan giúp việc trực tiếp đồng chí lãnh đạo được phân công dự.
Chuẩn bị lãng hoa. Các đồng chí lãnh đạo khác không tặng hoa.
Về việc tặng hoa chúc mừng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhân dịp kỷ niệm ngày sinh và Tết Nguyên đán.
Văn phòng Trung ương Đảng chuẩn bị, Thường trực Ban Bí thư tặng một lãng hoa chung.
Văn phòng Chủ tịch nước chuẩn bị, Chủ tịch nước tặng một lãng hoa chung.
Văn phòng Quốc hội chuẩn bị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tặng một lãng hoa chung.
Văn phòng Chính phủ chuẩn bị, Thường trực Chính phủ tặng một lãng hoa chung.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng không tặng hoa với tư cách cá nhân, bộ ban ngành trung ương, các địa phương không đến tặng hoa hoặc gửi điện hoa chúc mừng. Nếu.
Có nhu cầu thì gửi thiếp chúc mừng. Không tặng hoa khi đón tiễn các đồng chí lãnh đạo đi cơ sở, đến dự các cuộc meeting, lễ kỷ niệm, đại hội, hội nghị, họp mặt tại bộ ban ngành địa phương. Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Quốc hội, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc Trung ương có trách nhiệm thực hiện và chỉ đạo cơ quan đơn vị thực hiện theo quy định.
Những ngày này trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội, không khí Tết Nguyên đán đã tràn ngập khắp mọi nơi.
Diện mạo của thành phố cũng đang trở nên đẹp hơn bao giờ hết với đèn hoa rực rỡ, tô điểm thêm cho nét đẹp của thủ đô.
Gần một tuần nay, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên phường Phương Liên đã liên tục mở các đợt ra quân.
Quét dọn đường phố và trang trí cờ hoa khắp các khu dân cư, tổ dân phố trên địa bàn.
Hoạt động này không chỉ tô điểm cho đường phố đô thị.
Mà còn giúp người dân đoàn kết, nâng cao chất lượng đời sống tinh thần. Phường Phương Liên là tập trung vào công việc là triển khai kế hoạch lo Tết cho từ khu dân cư, tổ dân phố, các cơ quan đơn vị trụ sở đóng trên địa bàn phường là phong quang sạch đẹp với tinh thần.
Tập trung đón Tết, một cái Tết rất là ấm áp, sum vầy, đoàn kết và hội tụ. Trong những ngày gần Tết này để đón xuân Canh Tý vui vẻ, đầm ấm và hạnh phúc bên gia đình hơn thì chúng tôi lại càng hào hứng.
Để làm nào để cho môi trường của phường Phương Liên của chúng tôi ngày càng xanh sạch đẹp.
Trên các tuyến phố trung tâm của thủ đô, màu của những loài cây đặc trưng của Tết đã len lỏi khắp ngõ phố.
Các ngả đường tô điểm thêm cho sắc xuân ngày Tết, đánh dấu thời điểm khởi đầu năm mới.
Đây cũng là lúc con người kỳ vọng, gửi gắm những điều tốt đẹp nhất về tương lai.
Các tuyến đường được trăng cờ kết hoa.
Và các cái đèn trang trí rất là nổi bật khác với những ngày lễ khác.
Mùa xuân đúng là có cái cành hoa đào quất rồi các cái được trang trí ở trên các cái đường phố rất là đẹp.
Chúng tôi thấy rằng là người dân thủ đô ai ai cũng phấn khởi.
Cùng với hoa thì ánh đèn đã khiến nơi đây thật lung linh.
Hài hòa, mang đậm nét văn hóa của đất nước các bạn.
Và rõ ràng trong từng cảnh còn gửi gắm thông điệp nào đó.
Tôi rất thích không khí này.
Hy vọng mọi điều tốt đẹp sẽ đến với tất cả mọi người.
Đường phố rất là đẹp, trang hoàng, đèn, nhất là buổi tối.
Đường phố đèn sáng lung linh này với cả không bị lòe loẹt như là những năm trước.
Với cả đường phố rất là tấp nập không khí Tết.
Năm Kỷ Hợi cũng đang dần khép lại, nhường chỗ cho xuân Canh Tý 2020.
Với những sắc màu lung linh cùng tinh thần phấn khởi của người dân.
Hứa hẹn năm 2020 sẽ mang lại nhiều hạnh phúc và thành công.
Cho tất cả mọi người.
Thưa quý vị, tảo mộ là một nét đẹp văn hóa được người Việt coi trọng.
Gìn giữ từ bao đời nay.
Không chỉ thể hiện sự hiếu thuận, thể hiện đạo nghĩa của con cháu đối với những người đã khuất.
Tảo mộ cuối năm còn là phong tục để thế hệ trẻ tiếp tục gìn giữ.
Và phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Sau một năm học tập tại Hà Lan.
Hôm nay, Thái Thủy Tiên cùng gia đình có mặt ở công viên tâm linh Lạc Hồng Viên này.
Để cùng thăm lại phần mộ của người ông đã mất.
Ông bà tổ tiên.
Ngay từ khi còn nhỏ, Thủy Tiên và các anh em trong gia đình.
Đã biết tới tục tảo mộ cuối năm.
Vì vậy mỗi khi Tết đến xuân về, dù đi xa đến đâu.
Thủy Tiên cũng đều quay về để cùng gia đình hướng về nguồn cội.
Tảo mộ thăm các cụ cũng là một cái nét đẹp truyền thống văn hóa của Việt Nam. Nó giúp cho chúng em hướng về cội nguồn và việc đi.

Là để chúng.
Em luôn luôn hướng về các cụ, các ông, các bà.
Và tiếp tục những cái lời răn dạy của các cụ cho thế hệ trẻ ngày nay ạ.
Tảo mộ cuối năm từ lâu đã trở thành một tục lệ truyền thống không thể thiếu.
Đối với mỗi người dân đất Việt.
Vào mỗi dịp chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Dù ở bất kỳ nơi đâu, các thành viên trong gia đình lại tụ họp.
Cùng nhau quây quần tới thăm mộ ông bà, tổ tiên.
Tục tảo mộ không chỉ thể hiện sự hiếu thuận.
Đạo nghĩa của con cháu đối với những người thân đã khuất.
Mà còn là dịp để các gia đình quây quần, xích lại gần nhau hơn.
Để thế hệ trẻ có thể hiểu và lưu giữ các nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Nó mang tính chất giáo dục cái đạo đức cho con cháu.
Trước hết là cái tấm lòng đạo hiếu của con cháu đối với tổ tiên, với ông bà.
Những người đã khuất cũng như người đang còn sống.
Đặc biệt là xây dựng một cái hình ảnh và cái mối quan hệ để cho những người đang sống nhìn lại.
Thăm viếng và mời các cụ về ăn Tết đoàn tụ gia đình trong dịp năm mới này.
Đấy, thứ hai nữa là đưa các cháu nhỏ lên trên này.
Để nó thấy được phong tục của nhà mình nó đẹp như thế nào.
Và để các cháu sẽ tiếp nối cái phong tục của mình.
Khi xã hội ngày càng phát triển.
Nhịp sống của mỗi người cũng theo đó mà đổi thay.
Thế nhưng dù thay đổi đến đâu, phát triển như thế nào.
Thì những nét đẹp văn hóa của dân tộc vẫn luôn được gìn giữ và phát huy.
Và tục tảo mộ cuối năm là một nét đẹp văn hóa như vậy.
Theo Tân Hoa Xã, hơn 30.000 gia đình đã bị mất điện trong ngày 21 tháng 1.
Sau khi những cơn bão mạnh quét qua khu vực miền đông Australia trong suốt đêm.
Bão gây ra những trận mưa đá tại thủ đô Canberra.
Đồng thời tiếp tục tiến xa hơn về phía đông Australia.
Bối cảnh tình trạng mất điện kéo dài tại phần lớn các khu vực ở các bang New South Wales, Queensland và Victoria.
Cơ quan ứng phó tình hình khẩn cấp tại bang New South Wales cho biết đã có hơn 800 cuộc gọi đề nghị hỗ trợ trong suốt đêm.
Phần lớn là từ các vùng ngoại ô phía nam thành phố Sydney.
Tại New South Wales, gió mạnh tốc độ hơn 100 km trên giờ ở một số khu vực đã khiến nhiều mảnh mái nhà bay trên không trung.
Và rơi xuống một tuyến đường chính đang có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Tại khu vực công viên quốc gia Blue Mountains, hai thanh niên đã bị sét đánh phải nhập viện.
Về phía bắc bang Queensland, các cơn bão đã khiến khoảng 20.000 gia đình lâm vào cảnh mất điện.
Tại New South Wales, công ty điện Angrid cho biết 14.000 ngôi nhà đã bị mất điện do gió mạnh, sét và mưa đá.
Ngày 21 tháng 1, chính quyền thành phố Cologne của Đức đã buộc phải tạm đóng cửa một cây cầu quan trọng nằm gần ga tàu hỏa chính.
Và ngừng hoạt động vận tải đường sắt qua đây khi phát hiện một quả bom chưa nổ từ chiến tranh thế giới thứ hai tại đây.
Theo giới chức sở tại, các công nhân làm việc tại một công trường xây dựng đã phát hiện ra một quả bom nặng 500 kg.
Ở bờ phải của sông Rhine, quả bom trên được xác định là do không quân Mỹ ném xuống trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Để phục vụ đội rà phá bom mìn triển khai công việc tháo dỡ bom từ chiều 21 tháng 1 theo giờ Việt Nam.
Chính quyền thành phố Cologne đã cho sơ tán các văn phòng gần khu vực và tạm ngừng hoạt động lưu thông trên cầu Hohenzollern.
Đầu tháng này, tại thành phố Dortmund, khoảng 14.000 người đã được lệnh sơ tán khẩn cấp.
Sau khi phát hiện hai quả bom chưa nổ tại trung tâm thành phố.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã cho biết nước này sẽ thành lập đơn vị phòng thủ không gian.
Để tự vệ trước các đối thủ đang phát triển nhiều loại tên lửa và các công nghệ khác.
Đơn vị này sẽ phối hợp với lực lượng tương ứng của Mỹ do Tổng thống Donald Trump lập ra gần đây.
Trong bài phát biểu về chính sách trong phiên họp đầu tiên của Quốc hội đầu năm mới.
Thủ tướng Abe cho biết đơn vị sứ mệnh không gian sẽ bắt đầu hoạt động từ tháng 4 tới.
và sẽ trực thuộc lực lượng phòng không Nhật Bản.
Lực lượng không gian Nhật Bản sẽ phối hợp chặt chẽ với Mỹ.
Bảo vệ các mối đe dọa đối với những thiết bị thông tin không gian như vệ tinh.
Đơn vị không gian sẽ đóng tại căn cứ không quân hiện nay ở Fuchu, vùng ngoại ô phía tây của Tokyo.
Nơi khoảng 20 người sẽ bắt đầu làm việc trước khi được hoàn thiện bộ máy vào năm 2022.
Tháng 12 vừa qua, nội các Nhật Bản đã đề xuất 50,6 tỷ yên.
Tương đương 460 triệu đô la Mỹ ngân sách cho các dự án liên quan đến không gian.
Và đang chờ được Quốc hội phê chuẩn.
Ngày 21 tháng 1, chính quyền vùng đô thị Bangkok đã công bố 4 biện pháp khẩn cấp.
Nhằm đối phó với tình trạng ô nhiễm không khí gây ra bởi bụi mịn.
Bằng hoặc nhỏ hơn 2,5 micromet đang trở nên trầm trọng.
Theo đó, các cơ quan có chi nhánh ở Bangkok sẽ được đề nghị lùi giờ làm việc.
Xuống 10 giờ sáng và kết thúc vào 18 giờ chiều nhằm giảm tắc nghẽn giao thông.
bốn trăm ba mươi bảy trường công trong thành phố sẽ đóng cửa trong một ngày hai mươi hai tháng một
Nhằm giảm số lượng phương tiện giao thông trên đường cũng như tác động.
Đối với sức khỏe của trẻ em và thanh thiếu niên.
Ngoài ra, người dân sẽ được phát khẩu trang tại 68 trung tâm y tế công cộng của thành phố.
Các trạm xe buýt hoặc ga tàu điện trên cao.
Chính quyền cũng sẽ kêu gọi người dân tự bảo vệ mình bằng cách đeo khẩu trang.
Khi rời khỏi các tòa nhà để ra ngoài trời.
Theo ghi nhận, lượng bụi mịn PM 2.5 tại 50 trên 52 khu vực ở thủ đô.
Đã vượt ngưỡng an toàn trong sáng 21 tháng 1, thậm chí còn tồi tệ hơn ngày hôm trước.
Các mức độ ô nhiễm PM 2.5 vượt ngưỡng an toàn cũng được ghi nhận.
Tại nhiều tỉnh khác ở Thái Lan.
Ngày 21 tháng 1, chính quyền thành phố Seoul thông báo triển khai 4 tuyến xe buýt xanh.
Chạy quanh các địa danh nổi tiếng thành phố như là phố Myeongdong, ga Seoul, tháp Nam San.
Cung Gyeongbok từ 10 giờ sáng ngày 29 tháng 1.
Mỗi ngày sẽ có 27 xe buýt chạy 4 tuyến từ 6 giờ 30 sáng tới 23 giờ đêm.
Giá vé là 600 won, tương đương 12.000 Việt Nam đồng, bằng một nửa giá vé xe buýt nội đô thông thường.
Hành khách vẫn được giữ nguyên ưu đãi hiện hành khi chuyển sang các phương tiện giao thông công cộng khác.
Như tàu điện ngầm, xe buýt thông thường.
Trước mắt, chính quyền thành phố Seoul sẽ sử dụng xe buýt chạy bằng khí nén thiên nhiên.
Từ tháng 5 tới, thành phố sẽ thay thế toàn bộ bằng xe điện gầm thấp thân thiện với môi trường.
Và thuận tiện cho người khuyết tật.
Chính quyền thành phố Seoul quyết định đưa vào phục vụ 4 tuyến xe buýt mới này.
Nhằm giảm bất tiện cho người dân sau khi thành phố bắt đầu cấm lưu thông xe xả thải.
Ở mức 5, mức cao nhất, tại khu vực giao thông xanh phía trong tường thành Hanyang.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai dịch vụ thuế điện tử eTax, Grab, Bi, GoViet.
Đồng loạt tăng phụ phí dịp Tết, có thể sốt giá đất nền cục bộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2020. Đây sẽ là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Thuế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ngừng cung cấp hệ thống dịch vụ kê khai thuế qua mạng và nộp thuế điện tử. Đến ngày 10 tháng 2, hệ thống eTax sẽ chính thức hoạt động. Với hệ thống eTax, người nộp thuế có thể tiếp cận và quản lý tất cả các dịch vụ thuế điện tử.
Trên một hệ thống duy nhất thay vì phải đăng nhập vào nhiều ứng dụng khác nhau.
Ngoài ra, dịch vụ eTax còn giúp tra cứu các hồ sơ thuế đã gửi đến cơ quan thuế.
Các thông báo xử lý kết quả của các hồ sơ thuế, tra cứu thông tin nghĩa vụ thuế, số thuế phải nộp.
Qua những chuyến kiểm tra đột xuất tại các cửa hàng rượu ngoại, bánh kẹo nhập khẩu tại Hà Nội.
Rất nhiều các sản phẩm thiếu nhãn mác, thiếu thông tin xuất xứ đã bị phát hiện.
Vì vậy, trong thời gian tới, Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra.
Giám sát nhằm ngăn chặn triệt để các hành vi buôn lậu và gian lận thương mại.
Nhằm bảo đảm hàng hóa Tết cho người dân.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý nhiều vụ buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Tại các tỉnh biên giới và trong thị trường nội địa.
Tuy nhiên, càng gần Tết Nguyên đán, hoạt động này càng tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trên các trang mạng xã hội như Facebook, YouTube.
Vì vậy, các địa phương cần tiếp tục phổ biến phát động toàn dân không tham gia.
Tiếp tay cho các đối tượng buôn bán vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ.
Đồng thời xử lý nghiêm các hoạt động kinh doanh buôn bán pháo.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, năm 2020 ít có nguy cơ xảy ra bong bóng.
Nhưng có thể xảy ra tình trạng sốt giá đất nền cục bộ ở một số khu vực.
Có quy hoạch phát triển đô thị, phát triển giao thông.
Dự đoán trong 6 tháng đầu năm 2020, các doanh nghiệp bất động sản.
Có thể vẫn còn phải tiếp tục đương đầu với khó khăn thách thức.
Phân khúc thị trường căn hộ trung cư nhà ở thương mại một hai phòng ngủ.
Có giá vừa túi tiền tiếp tục giữ vị trí chủ đạo trong thị trường bất động sản.
Đi đôi với nguồn cung dự án nhà ở xã hội tăng thêm trong năm 2000.
Từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1, tức ngày 28 tháng Chạp đến ngày mùng 5 Tết.
Mức phụ thu đối với GrabBike sẽ tăng thêm 10.000 đồng và GrabCar tăng lên 15.000 đồng một chuyến.
Với GoBike của GoViet, nếu khách đi quãng đường dưới 2 km sẽ phụ thu 20.000 đồng.
Trên 2 km phụ thu 5 đồng km, phụ phí ban đêm là 10 đồng một đơn.
Với hãng Bi, Bi sẽ phụ thu 15.000 đồng một chuyến.
Đi tỉnh một chiều phụ thu 25.000 đồng. Đi.
Tương tự mức phụ phí Bika cao nhất là 20.000 đồng một chuyến.
Đi tỉnh một chiều là 100.000 đồng và hai chiều là 200.000 đồng một chuyến.
Nhân dịp năm mới, Jetstar Pacific cho biết sẽ tung 2.020.000 vé máy bay giá từ 2.020 đồng.
Vào đúng đêm giao thừa, vé sẽ được mở bán từ 20 h 20 phút đêm 30 Tết, tức ngày 24 tháng 1.
Áp dụng cho các chặng bay nội địa của hãng trong khoảng thời gian từ tháng 3 cho đến tháng 10.
Trong đó một số điểm hot về du lịch như.
Huế, Đà Nẵng sẽ có số lượng vé ưu đãi lớn.
Ba phương án được đưa ra là sẽ sử dụng vốn đầu tư công, sử dụng nguồn vốn của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Hoặc sử dụng tranh lệch nguồn thu chi từ khai thác tài sản khu bay do Tổng công ty Hàng không Việt Nam đang tạm quản lý.
Tổng số vốn cần để đầu tư cải tạo nâng cấp hạ tầng hai sân bay là hơn 4 tỷ đồng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa công bố số điện thoại đường dây nóng đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020.